Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu bế mạc tại Hội nghị Trung ương 12 đã yêu cầu.
Bên cạnh thực hiện quy trình chặt chẽ, khoa học và nhất quán, người làm công tác nhân sự phải là cán bộ thật sự tin cậy.
Tuyệt đối trung thành, trung thực, trong sáng, công tâm, khách quan.
Đặc biệt là phải có một con mắt tinh đời trong đánh giá, giới thiệu, lựa chọn cán bộ để đừng nhìn gà hóa cuốc, đừng thấy đỏ tưởng là chín.
Đồng chí Nguyễn Anh Liên, nguyên Ủy viên Ủy ban Kiểm tra chia sẻ kinh nghiệm.
Cán bộ hai mặt hai lòng, ông quan cách mạng là những người có tài đánh bóng bản thân, đánh bóng tên tuổi.
Nếu người làm công tác kiểm tra, giám sát không thấy được điểm này, rất dễ đánh giá sai bản chất, dẫn đến quyết định sai lầm.
Như Nguyễn Bắc Son là một, Nguyễn Xuân Anh là hai, Đinh La Thăng là ba.
Thì trước khi vào Trung ương, tôi trực tiếp gặp.
Mấy vị này vừa là làm công tác nhưng mà vừa là như là tâm tình tâm sự với nhau.
Các vị nói hay lắm, các vị nói có thể nói như là coi như rút gân rút ruột mình với cán bộ kiểm tra, với chúng tôi.
Và làm cho tôi cũng mắc phải một cái bài học đắng.
Chúng tôi cũng bỏ qua tất cả những lời đàm tiếu, những ý kiến phản ảnh, những.
Cái việc tố cáo của người này người kia về lối sống mà coi như là tin tưởng.
Nhưng đến khi mà xảy ra rồi thì mới hỡi ôi là thì mình cũng vấp chứ không phải nói là.
Nhiệm kỳ 12, gần 100 cán bộ cao cấp thuộc diện Trung ương quản lý bị kỷ luật.
Trong đó có những cán bộ trẻ được coi là hạt giống đỏ như Nguyễn Xuân Anh.
Trịnh Xuân Thanh, Tất Thành Cang, hay những cán bộ tưởng chừng vì nước vì dân.
Như Đinh La Thăng, Nguyễn Bắc Son, Nguyễn Văn Hiến.
Thực tế đó đã cho thấy chuẩn bị nhân sự trước đại hội dù đúng quy trình nhưng lại chưa trúng.
Bài học sâu sắc của cái nhiệm kỳ vừa rồi mà chúng ta thấy nhiều trường hợp.
Đỏ nhưng mà hóa ra không phải là chín.
Trông cái vẻ bề ngoài, không đánh giá được cái sơ sài bên trong.
Đấy là hạn chế của công tác cán bộ.
Trong nhiều nhiệm kỳ, nhưng mà nhiệm kỳ vừa rồi gần 100 cán bộ bị cấp trung ương bị xử lý chẳng hạn.
Thì đấy cũng là những cái có thể là cái nhìn chưa chính xác của công tác cán bộ.
Năm nào cũng nói là đúng quy trình.
Nhưng mà tại sao đúng quy trình mà cuối cùng lại chọn cán bộ không đúng?
Với lại tiêu chí.
Phải chăng ở đây có cái trách nhiệm của những người làm công tác tổ chức cán bộ?
Người ta nghi ngờ rằng một số cán bộ làm công tác tổ chức cán bộ.
Một số cán bộ làm công tác thanh tra.
Tâm có sáng không? Lòng có trong không?
Thời gian qua, Trung ương đã có bước chuẩn bị rất kỹ càng.
Trong đó sửa lại các quy định hoặc ban hành các nghị quyết mới về các quy định lựa chọn cán bộ cho đúng quy trình, rõ tiêu chuẩn.
Trong đó đều nhấn mạnh không để những người cơ hội lọt vào cấp ủy.
Cơ cấu là quan trọng, nhưng tiêu chuẩn phải là hàng đầu.
Không vì điều gì mà buông lỏng.
Những cơ chế giải pháp ấy đang giúp lấp đầy những lỗ hổng trong công tác cán bộ.
Nhưng nhiều ý kiến nhận định, quy định tự thân nó không chọn được cán.
Bộ tốt, mà đó chỉ là quy trình thủ tục hay công cụ.
Quan trọng là người sử dụng nó như thế nào.
Đòi hỏi những người làm công tác cán bộ phải có phẩm chất đạo đức trước Đảng, trước dân, nhưng mà đồng thời cũng trách nhiệm của họ.
Xem đó như một hình thức lao động sản xuất phải có kết quả cụ thể.
Kết quả của anh mà chưa được, tức là anh chưa hoàn thành nhiệm vụ.
Cán bộ giới thiệu rồi đưa vào quy hoạch rồi bầu những cái trường hợp nào đó mà bị ung, bị hỏng.
Bản thân những người làm công tác cán bộ của trường hợp đó phải chịu trách nhiệm.
Công tác nhân sự phải tránh giản đơn, tùy tiện, vô nguyên tắc.
Không để lọt vào bộ máy những người không đáp ứng tiêu chuẩn.
Không đủ đức, đủ tài dẫn đến hại nước, hại dân.
Đòi hỏi người làm công tác nhân sự phải có con mắt tinh đời trong việc giới thiệu, đánh giá, lựa chọn nhân sự.
Để được vậy, họ phải kiên quyết chống các biểu hiện tiêu cực trong chính công việc của mình.
Phải thực sự khách quan.
Công tâm, trong sáng.
Và đặc biệt phải rất tỉnh táo, tinh tường.
Vốn tin tưởng không có.
Đừng bỏ qua tất cả những ý kiến của nhân dân, của đồng chí, đồng đội của các cấp.
Phải sàng lọc, sẽ lắng nghe.
Phải xem rằng trong đó sai là bao nhiêu, nhưng có đúng là bao nhiêu.
Có cái gì đúng trong cái đó.
Dân thì có người nói đúng, có người nói không đúng.
Chí có người nói sai.
Nhưng mà toàn dân chúng ta thu thập được ý kiến và chúng ta là cơ quan, tức là chức năng sàng lọc.
Thì chúng ta sẽ chọn được những ý kiến chính xác nhất.